Tiếp tục giảm tai nạn giao thông cả ba tiêu chí, mở rộng hợp tác quốc tế với lực lượng cảnh sát giao thông trong khu vực và thế giới để chủ động đối phó với các thách thức về an ninh, an toàn trật tự xã hội trong tình hình mới. Để phục vụ cho Tết Dương lịch, tất cả các bến xe của Hà Nội dự kiến sẽ tăng cường khoảng 2.600 xe. Tại Hà Nội, các phương tiện đã sẵn sàng phục vụ Tết. Tại bến xe Mỹ Đình, các doanh nghiệp vận tải cam kết chấp hành nghiêm các quy định của bến như không chở quá số người quy định, tự ý nâng giá vé. Tại bến xe Gia Lâm, ngày 30 tháng 12 có khoảng 100 lượt xe phục vụ nhu cầu đi lại của người dân. Tại bến xe Giáp Bát, lực lượng an ninh được tăng cường, kiểm tra, kiểm soát tại bến, nhất là tại cổng, những nơi có mật độ xe, người ra vào đông, bảo đảm an ninh trật tự trên các tuyến vận tải hành khách. Chuyển sang những thông tin tiếp theo, sau 11 ngày xét xử sơ thẩm giai đoạn 2, ngày 30 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tuyên 6 án tử hình đối với các bị cáo trong vụ mua bán, tàng trữ hơn 5.000 bánh heroin do Hoàng Văn Tiến cầm đầu.
Theo đó, Hoàng Văn Tiến bị tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, tử hình các bị cáo Bùi Đăng Đức, Trần Đức Việt, Nguyễn Thị Tuyết Hạnh, Nguyễn Toàn Thắng, Hoàng Văn Bắc về tội mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cũng tuyên án bị cáo Trần Thu Hằng, Lương Thị Thảo, Nguyễn Tuấn Anh, Nguyễn Thị Hương, Nguyễn Thị Hoa, Nguyễn Mạnh Toàn mức án tù chung thân cho cùng tội danh mua bán trái phép chất ma túy.
Các bị cáo còn lại chịu mức án phạt từ 2 năm đến hơn 22 năm tù, nộp khoản phạt từ 10 triệu đến 20 triệu đồng, sung công quỹ nhà nước.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, từ cuối năm 2010 đến tháng 3 năm 2012, Hoàng Văn Tiến, 30 tuổi, trú tại thị trấn Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, cùng đồng bọn đã mua bán, vận chuyển và tàng trữ trái phép số lượng hơn 5.000 bánh heroin, hồng phiến từ Mộc Châu về Hà Nội, Bắc Ninh, Bắc Giang, Lạng Sơn bán kiếm lời.
Hôm nay, tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức hội nghị công nhận 30 xã đạt chuẩn nông thôn mới trong năm 2016 và tuyên dương các cá nhân tiêu biểu. Đến thời điểm hiện nay, Hà Tĩnh hiện có 82 xã đạt chuẩn nông thôn mới, chiếm 35% tổng số xã, trên địa bàn không còn xã dưới 9 tiêu.
Từ 100 triệu đồng một năm. Kết cấu hạ tầng thiết yếu ngày càng được nâng lên, tỉnh đã động viên 112 các cơ quan, đơn vị, tổ chức trên địa bàn tham gia đỡ đầu cho 165 xã.
Các địa phương đã kêu gọi được 675 tổ chức, cá nhân tài trợ thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới với nguồn kinh phí huy động lên tới 716,9 tỷ đồng.
Tại buổi lễ, tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức lễ phát động phong trào thi đua cả tỉnh chung sức xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh giai đoạn Xin kính mời đại diện xã Kỳ Thư, huyện Kỳ Anh nỗ lực phấn.
Đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân trước vấn nạn thực phẩm bẩn, thực phẩm không rõ nguồn gốc, ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Sở Công Thương Tp Hcm đã triển khai đề án quản lý, nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo và công bố 349 điểm bán trên địa bàn thành phố, phục vụ nhân dân trong dịp Tết Đinh Dậu.
Từ nay, người tiêu dùng thành phố Hồ Chí Minh có thể mua sản phẩm thịt lợn và truy xuất nguồn gốc tại các hệ thống phân phối hiện đại gồm Saigon Coop, Satra, Vissan, Cocomax, Auchan, Aeon Citymax và Queenland.
Nhằm giúp người tiêu dùng nhận biết các điểm bán tham gia đề án quản lý, nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo, tất cả các đơn vị kinh doanh, nhà bán lẻ đều treo băng rôn trước cổng.
Đồng thời tại quầy hàng trưng bày, giới thiệu sản phẩm có dán tem truy xuất nguồn gốc và thiết kế thiết bị truy xuất nguồn gốc bên cạnh để người tiêu dùng dễ dàng kiểm tra đối chứng.
Đề án tập trung nhất của sở chúng tôi sẽ triển khai vào dịp Tết này, đó là đề án quản lý, nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo để tổ chức lại thị trường thịt heo và làm thế nào để cho người dân khi mua được cái sản phẩm thịt heo thì có thể sử dụng dễ dàng cái điện thoại thông minh đã được tải các cái ứng dụng miễn phí trên mạng internet về và truy xuất vào cái con tem truy xuất thì có biết được ngay là cái nguồn gốc của miếng thịt heo của mình mua nó xuất phát từ cái trang trại nào.
Được giết mổ tại cái lò giết mổ nào, được giết mổ lúc mấy giờ, vân vân, đã qua những cái đầu mối kinh doanh nào, để từ đó chúng tôi tái lập lại cái trật tự của thị trường thịt heo hiện nay, đồng thời là gia tăng cái niềm tin của người tiêu dùng, vì sản phẩm thịt heo cũng là cái sản phẩm có cái nhu cầu tiêu thụ rất là lớn vào dịp Tết.
Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng đề án quản lý, nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo sẽ thành công, từ đó tạo cơ sở để triển khai các mặt hàng thiết yếu khác.
Trong đó, sự hưởng ứng của người tiêu dùng đóng vai trò quan trọng, góp phần đẩy lùi các sản phẩm không bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm ra khỏi thị trường.
Tuy nhiên, hoạt động của các đối tượng buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả ngày càng tinh vi và xảo quyệt hơn. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Đây, lực lượng hải quan tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Phượng, trú tại thôn Xuân Phước, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, đang vận chuyển 60 chai rượu với giá trị hơn 120 triệu đồng nhưng không xuất trình được giấy tờ hợp pháp từ thị trấn Lao Bảo về thành phố Đông Hà để tiêu thụ.
Theo số liệu của Cục Hải quan Quảng Trị, từ tháng 1 năm 2016 đến ngày 15 tháng 12 năm 2016, đơn vị đã phối hợp với các lực lượng chức năng bắt giữ gần 800 vụ vi phạm quy định thương mại và buôn bán hàng lậu có giá trị ước tính hơn 10 tỷ đồng.
Như vậy, số vụ vi phạm trong năm 2016 đã giảm 20% nhưng lại tăng 17% về giá trị so với năm 2015.

Tổ chức giám sát nhân quyền Syri cho biết một số vụ giao tranh vẫn xảy ra ở gần thị trấn của tín đồ Thiên Chúa giáo ở tỉnh Hama với các phe phái Hồi giáo.
Theo tổ chức giám sát nhân quyền, các nhóm nổi dậy đơn lẻ và các tay súng vũ trang đã tấn công quân chính phủ và đang tìm cách phá hoại thỏa thuận ngừng bắn.
Tuy nhiên, đại diện một nhóm nổi dậy lại cho rằng chính lực lượng chính phủ đã vi phạm thỏa thuận ngừng bắn khi nã pháo vào tỉnh Idlib giáp với Hama.
Trước đó, dưới sự trung gian của Nga và Thổ Nhĩ Kỳ, chính phủ Syria và 7 nhóm vũ trang đối lập đã đạt được thỏa thuận ngừng bắn mới nhất, trong đó không bao gồm cuộc chiến chống tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng và các tay súng có liên hệ với mạng lưới Al-Qaeda.
Đồng 100 Bolivar, đồng tiền có mệnh giá lớn nhất hiện nay của Venezuela, sẽ tiếp tục được lưu hành trên cả nước để phục vụ người dân đón năm mới.
Đây là phát biểu trên truyền hình của Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro.
Nước này sẽ đưa vào lưu hành các tờ tiền giấy mệnh giá lớn.
Phát biểu trên truyền hình, Tổng thống Nicolas Maduro tuyên bố kéo dài việc lưu hành đồng 100 Bolivar đến ngày 20 tháng 1 tới.
Theo nhà lãnh đạo Venezuela, quyết định này là nhằm trấn an người dân trong bối cảnh việc mua sắm gia tăng trước thềm năm mới.
Trước đó, Venezuela đã hai lần kéo dài việc lưu hành đồng 100 bolivar đến ngày 18 tháng 12 năm 2016 và ngày 2 tháng 1 năm 2017.
Cùng ngày, Ngân hàng Trung ương Venezuela cũng thông báo đưa vào lưu hành tiền giấy.
Mệnh giá 20.000 bolivar nhằm thay thế các đồng tiền mệnh giá thấp hơn.
Đây là một phần trong kế hoạch triển khai các tờ tiền giấy mệnh giá lớn, bao gồm 500, 1.000, 2.000, 5.000 và 10.000 bolivar.
Việc phát hành những đồng tiền mệnh giá lớn diễn ra trong bối cảnh Venezuela đang phải vật lộn với cuộc khủng hoảng kinh tế.
Trong 3 năm liên tiếp do ảnh hưởng của tình trạng giá dầu tụt dốc nghiêm trọng.
Lo ngại trước các vụ tấn công bằng xe tải ở châu Âu trong năm qua, chính quyền thành phố New York của Mỹ cho biết.
Sẽ triển khai hàng chục xe tải trên đường phố và hàng nghìn nhân viên cảnh sát vào thời điểm giao thừa.
Để tăng cường an ninh, đề phòng các vụ tấn công tương tự xảy ra.
Sở Cảnh sát New York thông báo sẽ cho đặt khoảng 65 xe tải chở cát đặt tại các vị trí quan trọng.
Quanh quảng trường Thời Đại, nơi sẽ tập trung hơn 1 triệu người chứng kiến lễ thả quả cầu pha lê truyền thống.
Chào đón năm mới, lực lượng chức năng cũng sẽ huy động khoảng 100 phương tiện hạng nặng.
Tại nhiều địa điểm trong thành phố để bảo vệ đám đông trước nguy cơ tấn công bằng xe tải.
Như các vụ tấn công khủng bố tại Nice của Pháp và Berlin của Đức.
Bên cạnh đó, New York cũng triển khai 7.000 cảnh sát và nhân viên lực lượng chống khủng bố tuần tra thường xuyên.
Khu vực quảng trường Thời Đại và các địa điểm khác.
Người dân muốn vào quảng trường Thời Đại sẽ chỉ được phép mang theo túi nhỏ.
Và phải qua ít nhất hai chốt kiểm soát an ninh.
Cảnh sát cũng sẽ cho đóng cửa một phần của hai tuyến phố 57 và 58.
Trong khi đó tại Rio de Janeiro.
Brazil đang diễn ra lễ tế thần biển Yemeja.
Đây là một trong nhiều hoạt động được tổ chức thường niên để chào đón năm mới 2019.
Của cộng đồng người Brazil gốc Phi.
Đông đảo người Brazil gốc Phi đã có mặt trên bãi biển nổi tiếng Copacabana.
Để chuẩn bị cho buổi lễ tế thần biển.
Trong trang phục trắng, rất nhiều người mang theo hoa, mỹ phẩm và những bức thư bày tỏ mong ước năm mới.
Để dâng lên Yemanja với hy vọng nữ thần sẽ ban phước lành cho họ.
Lễ vật được đặt trên thuyền tự chế và thả.
Xuống biển để gửi đến nữ thần. Lễ tế thần Yemanja là truyền thống đã theo những người nô lệ gốc Phi.
Du nhập vào Brazil từ hàng trăm năm trước.
Đây là một trong những vị thần của đạo Yoruba phổ biến trong các nền văn hóa châu Mỹ gốc Phi.
Buổi lễ được tổ chức một ngày trước cuối cùng của năm để không trùng với các hoạt động chào đón giao thừa chính thức.
Khi hàng triệu người được dự kiến sẽ tập trung ở bãi biển Copacabana.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.